Tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Duy Khanh, ngụ xã Phú Túc, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép thuốc lá ngoại nhập lậu. Theo hồ sơ vụ việc, lực lượng chức năng trong lúc làm nhiệm vụ đã phát hiện một đối tượng điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 71A 09182.
Lưu thông theo hướng từ xã An Khánh về thành phố Bến Tre có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua làm việc, đối tượng khai là Nguyễn Duy Khanh, đồng thời lực lượng chức năng phát hiện trên xe Khanh điều khiển.
Có 7 gói thuốc lá ngoại nhập lậu hiệu Z và Scott, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Nguyễn Duy Khanh thừa nhận được một người không rõ tên.
Ở tỉnh Long An thuê chở số thuốc lá trên giao cho một đối tượng khác tại huyện Mỏ Cây Bắc với tiền công là 2 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ số thuốc lá và xe ô tô Nguyễn Duy Khanh điều khiển để xử lý theo quy định.
Bộ Tài chính vừa thông báo kỷ luật đối với các trường hợp là đảng viên tại các đơn vị thuộc và trực thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Theo đó, Bộ Tài chính quyết định cách chức Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đối với ông Trần Văn Dũng.
Do đã có vi phạm, khuyết điểm nghiêm trọng trong công.
Trong thời gian xem xét, kiện toàn nhân sự Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Bộ Tài chính giao ông Nguyễn Đức Chi.
Thứ trưởng Bộ Tài chính, trực tiếp phụ trách, chỉ đạo điều hành Ủy ban Chứng khoán Nhà nước kể từ ngày 19 tháng 5 năm 2022.
Để ổn định thị trường, Thứ trưởng Tài chính cho biết sẽ triển khai nhiều giải pháp mang tính đồng bộ.
Trong đó, Bộ sẽ đẩy nhanh thực hiện nâng cấp hệ thống giao dịch cho Sở giao dịch chứng khoán tp hcm.
Theo gói thầu đã ký với Sở giao dịch chứng khoán Hàn Quốc.
Mục tiêu là hoàn thiện.
Để trong năm nay đưa hệ thống mới vào hoạt động, tạo điều kiện để đưa thị trường tiến thêm một bước nữa.
Liên Bộ Công Thương Tài chính sẽ điều chỉnh giá xăng dầu vào lúc 15 h chiều ngày 23 tháng 5 thay vì ngày mai, ngày 21 tháng 5.
Theo quy định, từ ngày 2 tháng 1, kỳ điều hành giá xăng dầu sẽ được giảm từ 15 ngày xuống còn 10 ngày.
Tức là mỗi tháng điều chỉnh ba lần.
Theo đó, thời gian điều hành giá sẽ rơi vào các ngày mùng 1, ngày 11.
Và ngày 21 hàng tháng.
Tuy nhiên, đối với các kỳ điều hành trùng vào ngày nghỉ, ngày nghỉ lễ theo quy định của nhà nước.
Thời gian điều hành được lùi sang ngày làm việc tiếp theo sau ngày nghỉ, ngày nghỉ lễ.
Do đó, kỳ điều hành ngày 21 tháng 5 trùng ngày thứ Bảy sẽ được lùi sang ngày 23 tháng 5.
Hiện các doanh nghiệp đầu mối xăng dầu cũng đã thông báo đến các thương nhân phân phối.
Cửa hàng bán lẻ, thời gian điều chỉnh giá kỳ tới.
Thưa quý vị, trong thời gian phục hồi kinh tế sau Covid-19 hiện nay.
Nhu cầu tìm việc của người dân ngày một tăng cao với mục đích cải thiện thu nhập.
Nắm bắt được điều này, nhiều đơn vị cá nhân đã lợi dụng giả mạo các doanh nghiệp lớn.
Để đưa ra những lời mời tuyển dụng hấp dẫn nhằm mục đích lừa đảo.
Người dân cần nâng cao cảnh giác và hết sức thận trọng trước những thông tin tuyển dụng trên mạng.
Hay qua tin nhắn từ những số điện thoại, tài khoản lạ, tránh tiền mất, tật mang.
Tra cứu thuê bao nghi ngờ phát tán tin nhắn rác, cuộc gọi rác là tính năng mới.
Của cổng thông tin điện tử phòng chống tin nhắn, email, cuộc gọi rác của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Khi nhận được các tin nhắn, cuộc gọi từ các số điện thoại không rõ nguồn gốc.
Người dân có thể dễ dàng xác minh nguồn gửi tin nhắn và cuộc gọi tại đây.
Hiện nay thì dữ liệu về các cái phản ánh về tin nhắn rác, cuộc gọi rác của người dùng.
trên hệ thống tiếp nhận phản ánh tin nhắn giác cuộc gọi giác thông qua tổng này năm nghìn sáu trăm năm mươi sáu
Cũng như là qua cái cổng thông tin điện tử .thư giác vn là dữ liệu quý giá.
Mà Cục An toàn thông tin đã tiếp nhận và từ đó thì Cục An toàn thông tin cũng đưa ra các cái tính năng.
Hỗ trợ người dùng trong hoạt động phòng chống ngăn chặn tin nhắn lừa đảo.
Cũng như là cuộc gọi lừa đảo.
Việc tra cứu này giúp cung cấp thêm các thông tin cảnh báo để người dùng cẩn thận.
Cảnh giác trước các trò lừa đảo, rụ rỗ thông qua mạng viễn thông.
Cùng với đầu số 5656, website chốngthưgiác vn cũng là một trong những kênh nhận phản ánh.
Về tin nhắn rác, cuộc gọi rác.
Các thông tin cảnh báo về tin nhắn, cuộc gọi rác, lừa đảo.
Cũng được thường xuyên cập nhật để người dân kịp thời nắm bắt. Trong thời gian tới thì trung tâm VnCERT dự định sẽ đẩy mạnh các cái hoạt động truyền thông thông qua các cái kênh thông tin như là các cái nền tảng mạng xã hội, ví dụ như TikTok và Facebook. Ngoài ra thì trung tâm
VnCERT cũng sẽ đẩy mạnh công tác là triển khai thêm các cái công cụ hoặc các cái tính năng hỗ trợ người dân trong cái hoạt động phòng chống tin nhắn rác, tin nhắn lừa đảo. Việc cung cấp thông tin của người dân sẽ giúp cho các cơ quan chức năng kiểm tra.
Xử lý các thuê bao vi phạm và kịp thời cảnh báo đến người dùng với các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo.
Bằng cách này, mỗi người dân đều có thể cùng chung tay tham gia chống lại vấn nạn tin nhắn rác, cuộc gọi rác.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Với việc giá nguyên liệu thế giới giảm, giá bán thép xây dựng trong nước.
Đầu tháng 5 năm 2022 đã điều chỉnh giảm trung bình từ 300.000 đến 500.000 đồng một tấn.
Kể từ cuối tháng 4 năm 2022.
Hiện ở mức bình quân 18.250 đồng đến 18.500 đồng một kg tùy loại sản phẩm và từng doanh nghiệp.
Hiện tại, năng lực sản xuất của các doanh nghiệp thép trong nước đã đáp ứng đủ nhu cầu cho thị trường nội địa.
Tuy nhiên, nguồn nguyên liệu trong nước mới đáp ứng từ 20 đến 30% nhu cầu sản xuất.
Còn lại vẫn phụ thuộc vào nhập khẩu.
Do đó, giá thép tại Việt Nam.
Gần như phụ thuộc hoàn toàn vào giá nguyên liệu thế giới.
Ban quản lý dự án đường sắt Nhổn ga Hà Nội kiến nghị tăng tổng mức đầu tư lên hơn 34.500 tỷ đồng.
Tức là tăng hơn 4.900 tỷ đồng.
Theo báo cáo, tiến độ chung của dự án hiện đạt hơn 70.
Trong đó đoạn trên cao đạt trên 95%, còn đoạn đi ngầm đang bị chậm.
Đến nay, có 9 trên 10 gói thầu cần ký kết.
Các phụ lục gia hạn thời gian thực hiện và bổ sung các chi phí do kéo dài thời gian thực hiện hợp đồng.
Bốn tháng đầu năm nay, thu ngân sách nhà nước đạt trên 553 tỷ đồng, bằng 47.
Dự toán. Các lĩnh vực có số thu cao như dầu thô, thu tiền sử dụng đất, đặc biệt là các khoản thu từ nội địa.
Đã đạt 44% dự toán, tăng 6,1% so với cùng kỳ năm 2021.
Điều này thể hiện nội lực của nền kinh tế.
Đang dần hồi phục với mức tăng trưởng khá, phản ánh sức khỏe tốt lên của doanh nghiệp.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, món gà ủ muối đang được ưa chuộng trên thị trường bởi tính tiện lợi.
Được người bán hàng giới thiệu là gà di gà nuôi, cùng với mức giá rẻ hơn cả giá gà đầu vào trên thị trường.
Với mức giá này, nguồn gốc, chất lượng của.
Như vệ sinh an toàn thực phẩm của món ăn có phải là điều đáng lo ngại?
Màu sắc bắt mắt, hương vị mới lạ, giá rẻ bất ngờ.
Gà ủ muối hoa tiêu đang là món ăn vô cùng được ưa chuộng trên thị trường trong thời gian gần đây.
Đáng nói, với mức giá chỉ khoảng 50 đến 60 nghìn đồng cho hơn 1 kg gà đã chế biến sẵn.
Giá chỉ bằng một nửa so với gà ta thông thường.
Chất lượng và nguồn gốc sản phẩm là những bí ẩn chỉ người bán mới biết.
Tại chợ Hôm, Hà Nội.
Không khó để có thể đặt mua sỉ, mua lẻ cá ủ muối với mức giá rẻ bất ngờ.
Cho nên ở chợ mua cái gì cũng rẻ, không phải tự hào luôn, cái gì cũng rẻ mà ngon. Chỉ sợ là nó kiểu không có hạn sử dụng lâu rồi ấy. Lâu ra được bán được năm 10 tháng thì bán một ngày hai ngày.

Để mang về được đúng không? Được.
Trong vai người muốn lấy sỉ gà ủ muối, chúng tôi tìm đến một kho bán gà ủ muối tại Hà Nội.
Bởi vì ấy, cái gà nó không có tim gan lòng mề ấy chị. À. Vâng, với lại kiểu không có cổ chân thì nó Gà này là cái gà siêu đẻ. Giá 53 anh ạ. Dạ vâng, đây là giá sỉ rồi chứ. Em bán lẻ là 85 nghìn mà. Mỗi một thùng đây là 50 con. Cái này dễ bán hơn mà.

Đã thu giữ hàng nghìn sản phẩm gà ủ muối hoa tiêu nhập lậu.
Số gà ủ muối trên được thu gom ở nhiều nguồn khác nhau với số tiền khoảng 30 triệu đồng.
Chủ yếu cung cấp cho các nhà hàng trên địa bàn Hà Nội.
Nếu chót lọt có thể thu lợi hàng trăm triệu đồng.
Theo kết quả giám định, tất cả số gà này đều không đạt chất lượng.
Và không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Lợi dụng vào các cái nhu cầu và cái thực phẩm của thị trường ở trong nước đang khan hiếm.
Và một số các cái mặt hàng được người Việt Nam là dùng với cái số lượng là cao.
Chủ yếu các đối tượng cung cấp cho các nhà hàng để cung cấp cho các người dân.
Thì thủ đoạn của các đối tượng hoạt động ở đây thì là chính là các cái thời gian.
Mà các cơ quan chức năng vào các buổi tối để các đối tượng giao hàng.
Theo các chuyên gia, gà không đầu trên thị trường là loại gà nuôi để lấy trứng.
Thời gian đẻ khoảng 18 tháng, sau đó gọi là gà thải loại.
Trong quá trình nuôi, người nuôi sử dụng khá nhiều vaccine, thậm chí cả thuốc kháng sinh.
Thường tồn dư trong thịt, không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Ở Việt Nam, loại gà này được các tiểu thương nhập về và bán lại cho người sử dụng.
Sau khi tẩm ướp với nhiều gia vị và các tem mác đánh tráo nguồn gốc xuất xứ. Người ta phải.
Có hóa chất người ta cho vào để người ăn cái loại này ăn vào thì chắc chắn là không bị tiêu chảy.
Nhưng mà còn một cái thứ hai là cái ngộ độc nó ngấm ngầm mỗi ngày một tí.
Dẫn tới một cái chuyện nó ảnh hưởng đến sức khỏe sau này. Ví dụ như có ung bướu chẳng hạn.
Để đảm bảo sức khỏe của gia đình và bản thân, khi lựa chọn mua thực phẩm, người tiêu dùng cần lưu ý.
Chỉ mua sản phẩm có nguồn gốc, xuất xứ cụ thể, không ham giá rẻ.
Mua những sản phẩm online không rõ nguồn gốc.
Cần chú ý quan sát đến màu sắc sản phẩm khi mua.
Ưu tiên sử dụng thực phẩm tươi sống để tận dụng tối đa chất dinh dưỡng của sản phẩm.
Thưa quý vị, mô hình workshop vẽ tranh giải trí hiện đang là một sân chơi lành mạnh cho tất cả mọi người.
Chỉ cần khách tham gia thích vẽ, muốn vẽ, cho dù không biết vẽ.
Với sự hướng dẫn của những người họa sĩ trẻ, khách tham gia sẽ được trải nghiệm trở thành họa sĩ thực thụ trong hơn 180 phút.
Và những hình ảnh về mô hình này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Xin chào quý vị khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày hôm nay thì tôi muốn dẫn các bạn tới một địa điểm rất là thú vị và thu hút người tham gia, đặc biệt là người đam mê nghệ thuật và thích vẽ tranh.
Nếu các bạn chưa biết đó là địa điểm nào thì hãy cùng tôi đến và trải nghiệm. Let's go!
Vào những ngày cuối tuần, workshop vẽ tranh Tipsy Art luôn chật kín khách tham gia trải nghiệm.
Mỗi buổi học đều có một họa sĩ hướng dẫn cùng các trợ giảng.
Học viên sẽ trực tiếp chọn màu, pha màu, biến một tấm toàn trắng tinh thành một bức tranh treo tường hoàn chỉnh.
Đến với Tipsy Art thì chúng ta sẽ chỉ cần là tập trung lắng nghe và quan sát tranh mẫu, quan sát hướng dẫn và chỉ cần thêm một chút xíu khéo léo nữa.
Thì hoàn toàn có thể là hoàn thiện một bức tranh như ý mà mới đi vẽ lần đầu cũng có thể hoàn thiện được.
Bọn mình không phải là dạy mỹ thuật mà bọn mình sẽ hướng cho mọi người là.
Thư giãn và trải nghiệm là chính.
Để đảm bảo chất lượng cho mỗi buổi vẽ tranh, mỗi lớp vẽ sẽ giới hạn số lượng khách tham gia từ 25 đến 30 người.
Trước đó, khách tham gia sẽ phải đăng ký mua vé trên website của Tipsy Art với giá thành từ 440.000 đồng một lớp.
Nhiều học viên bày tỏ cảm giác ngạc nhiên, thích thú khi được tự tay cầm cọ vẽ và sáng tạo những bức tranh của riêng mình sau lần trải nghiệm tại đây.
Hôm nay thì mình đến đây với hai người bạn khác và cả ba chị em thì cùng muốn có những khoảng thời gian mà.
Có thể thư giãn hơn sau những cái ngày mà làm việc mệt mỏi này.
Trải nghiệm mang lại nó không chỉ là tranh mà nó còn là sự thư thái này và còn là những cái.

Các bạn nhân viên của Tipsy Art. Đây để trải nghiệm cái vẽ như này thì mục đích là để xả stress, thì chị thấy rất là vui và so với giá thành chị thấy rất là hợp lý cho một buổi trải nghiệm để học vẽ.

Nhưng ít ai biết Tipsy Art là một trong những cái tên đầu tiên đưa trào lưu này gần lại với giới trẻ một vài năm về trước.
Đến nay, đây vẫn là địa chỉ quen thuộc và tin cậy đối với những người yêu thích hội họa.
Muốn tự tay tạo nên tác phẩm của mình mà không có nhiều thời gian tham dự các lớp học chuyên sâu.
Vậy là sau 3 tiếng đồng hồ thì.
Mình đã hoàn thiện xong tác phẩm của mình.
Mặc dù là như quý vị thấy thì tác phẩm của mình.
Vẫn chưa được đẹp lắm nhưng mà.
Cái trải nghiệm hôm nay của mình rất là đáng nhớ.
Mình tin chắc rằng chỉ cần tới 2 đến 3 lần nữa.
Là bức tranh của mình sẽ cải thiện đi rất là nhiều.
Nếu cuối tuần này quý vị và khán giả.
Vẫn chưa biết phải đi đâu.
Thì mình tin chắc rằng Tipsy Art sẽ chính là.
Điểm rất là đáng đến.